Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, tuần qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra chấn chỉnh hoạt động của các loại xe lôi, xe ba gác lưu thông trên địa bàn tỉnh.
Khi kiểm tra trên tuyến quốc lộ 1A qua địa phận các huyện Thăng Bình, Quế Sơn, Duy Xuyên.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập biên bản hàng chục chiếc xe ba gác máy chở hàng cồng kềnh.
Quá tải hoặc hàng hóa vượt kích thước của xe.